Thưa quý vị, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra trên quốc lộ 14, ngã ba La Sơn, Võ Nguyên Giáp, thôn Hàm Rồng, phường Chi Lăng, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, khiến hai người thiệt mạng và 5 người bị thương.
Cụ thể khoảng 12 h 15 phút ngày 2 tháng 4, tại đoạn đường trên xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô khách và xe ô tô tải ben.
Vào thời điểm trên, xe khách biển kiểm soát 47 0B 02230 chạy tuyến Đắk Lắk Hà Nội, trên xe có một tài, một phụ và 24 người khách.
Khi đến đoạn đường trên đã tông vào hông xe ô tô tải ben biển kiểm soát 81C 18787 chạy từ hướng ngã Ba La Sơn đi Chư Sê, tiếp tục lao thẳng vào nhà dân.
Cú va chạm mạnh đã làm sập mái hiên tường của nhà dân, phần đầu và hông của xe ô tô khách biến dạng.
Cơ quan chức năng xác định hai người đã thiệt mạng tại chỗ, gồm tài xế xe ô tô khách và một người ngồi trên xe khách.
Năm người khác bị thương đã được đưa đi cấp cứu.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng có mặt tại hiện trường đưa người đi cấp cứu, đồng thời tiến hành phân luồng giao thông, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã kết thúc phiên tòa xét xử 79 bị cáo trong vụ án liên quan đến mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy xảy ra tại khách sạn Family 88888 sau 5 ngày xét xử.
theo đó tiến hành kiểm tra tại khách sạn family tám mươi tám nghìn tám trăm tám mươi tám
Khu đô thị Bắc Từ Sơn, phường Tân Hồng, thành phố Từ Sơn do Nguyễn Danh Thảo sinh năm 1973 làm chủ, phát hiện bắt quả tang nhiều đối tượng thuê 39 phòng để thực hiện hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, mua bán trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Chủ quản lý và nhân viên khách sạn thực hiện hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Được biết, vào khoảng cuối năm 2021, Nguyễn Danh Thảo và Nguyễn Danh Mạnh cùng nhau góp vốn kinh doanh khách sạn Family 88888. Thảo đứng tên trong đăng ký kinh doanh.
Nếu khách có nhu cầu thuê phòng sử dụng ma túy thì nhân viên sẽ thu tiền đặt cọc trước và bố trí phòng cho khách, sau đó giao lại tiền cho quản lý.
nếu khách có nhu cầu thuê phòng sử dụng ma túy thì nhân viên sẽ thu tiền đặt cọc trước và bố trí phòng cho khách
Chuyển nhanh, hàng không trở thành công cụ được nhiều nhóm đối tượng lợi dụng để vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia.
Tại Việt Nam, các sân bay quốc tế như là Nội Bài, Hà Nội, Tân Sơn Nhất, Thành phố Hồ Chí Minh cũng ghi nhận sự phức tạp của tình hình vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thực tế này đã và đang đặt ra những khó khăn thách thức trong công tác phòng ngừa, ngăn chặn và đấu tranh.
Ngày 16 tháng 3 năm 2023, tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, lực lượng hải quan phát hiện hơn 11 kg ma túy.
Ngụy trang trong các tuyếp kem đánh răng được vận chuyển từ Pháp về Việt Nam.
Trước đó, ngày 12 tháng 1 năm 2023, tại sân bay Nội Bài, lực lượng công an phối hợp cùng lực lượng hải quan phát hiện bắt giữ một đối tượng.
Có hành vi buôn bán vận chuyển trái phép chân ma túy từ Hà Lan về Việt Nam, thu giữ 6.790 gram ketamin và hơn 51 kg ma túy tổng hợp MDMA.
Đáng chú ý, số ma túy này được cất giấu tinh vi trong các túi kẹo sô cô la.
Theo đánh giá của lực lượng chức năng, hàng không.
Một trong những tuyến trọng điểm vận chuyển trái phép các chất ma túy từ nước ngoài về Việt Nam. Các đối tượng thường lợi dụng cái việc là cất giấu hàng hóa, cất giấu các chất ma túy vào những cái hàng hóa, có thể là hàng xách tay hoặc là hàng ký gửi. Đấy, trà trộn những cái chất ma túy vào những cái hàng hóa đó để vận chuyển. Thứ hai nữa là các đối tượng thường có những thủ đoạn để lôi kéo, đấy, mua chuộc, dụ dỗ những người mà có cái nhu cầu đi lại bằng đường hàng không để tham gia vận chuyển thuê trái phép chất ma túy.
Ngoài hành vi dụ dỗ người cầm thuê, các đối tượng cũng triệt để lợi dụng hình thức ký gửi hàng hóa.
Quà biếu, phi mậu dịch, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Phần lớn ma túy được chuyển về Việt Nam đều là ma túy tổng hợp và tiền chất ma túy.
Với nhiều hình dạng, màu sắc bắt mắt, được cất dấu tinh vi dưới nhiều dạng hàng hóa.
Nhuận cho việc buôn bán vận chuyển chất ma túy là rất lớn, cho nên là nó hối thúc.
Luôn luôn là làm cho các đối tượng nó tìm đủ mọi phương thức thủ đoạn, cất giấu được ở đâu là chúng cất giấu.
Và có thể là lợi dụng được bất kỳ khe hở nào hoặc là những cái cơ chế chính sách nào thì chúng đều lợi dụng.
Bộ Công an cũng đã phối hợp với các đơn vị để tăng cường công tác kiểm soát, kiểm tra.
Và đặc biệt là soi chiếu hành lý, làm sao trang bị đầy đủ phương tiện khoa học kỹ thuật.
Để đáp ứng và đấu tranh có hiệu quả để nhằm phát hiện ra những cái.
Gói hàng, những cái loại hàng cũng như là những cái loại ma túy mà các tội phạm ma túy lợi dụng.
Để có thể trà trộn vào trong rất nhiều chất lỏng, chất rắn để phát hiện được.
Nhìn vào các vụ án ma túy đình đám kể trên, có thể thấy điểm chung là điểm xuất phát.
Của các đường dây vận chuyển ma túy tổng hợp đến từ một số quốc gia châu Âu.
Đặc biệt là Đức và Hà Lan.
Đối tượng cầm đầu ở nước ngoài điều hành các đối tượng không biết nhau ở trong nước.
Đảm nhiệm các khâu giao hàng, nhận hàng.
Liên lạc chủ yếu qua mạng xã hội.
Khi giao hàng, đối tượng cầm đầu thường xuyên chỉ đạo thay đổi địa chỉ, số điện thoại người nhận.
Thuê shipper giao hàng lòng vòng nhằm đối phó với lực lượng chức năng.
Nếu thấy nghi ngờ sẽ lập tức bỏ của chạy lấy người.
Khiến nhiều kiện hàng ma túy không có người nhận trở thành hàng vô chủ.
Vấn đề cơ chế trao đổi thông tin, vấn đề tổ chức các biện pháp phòng ngừa.
Vấn đề phối hợp trong phát hiện, trong điều tra.
Đối với các cái.
Vụ án về ma túy ở lĩnh vực hàng không như thế này.
Thì tôi cho rằng đấy là có lẽ rằng là ở lĩnh vực hàng không.
Thì cái quan hệ phối hợp là một trong những cái giải pháp rất quan trọng.
Lực lượng chức năng cho biết, để chủ động phòng chống tội phạm mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy trên tuyến đường hàng không.
Thời gian tới sẽ tăng cường giám sát các tuyến hàng không quốc tế.
Đặc biệt là từ châu Âu về Việt Nam.
Trên cơ sở làm tốt công tác nắm tình hình, xác định cụ thể các đường dây.
Tuyến vận chuyển chính để đấu tranh ngăn chặn từ sớm, từ xa.
chú trên địa bàn tp vĩnh long đến một tiệm vàng trên địa bàn phường một để mua vàng
Giam đối tượng này để phục vụ điều tra trong vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại phường 1 thành phố Vĩnh Long. Trước đó, một người phụ nữ trú trên địa bàn thành phố Vĩnh Long đến một tiệm vàng trên địa bàn phường 1 để mua vàng. Sau khi thỏa thuận xong, người phụ nữ này lấy số tiền hơn 22 triệu đồng ra.
Để chuẩn bị trả tiền cho chủ tiệm vàng.
Lúc này Đặng Thị Loan đứng gần đó đã tiến lại gần người phụ nữ này bảo đưa tiền kiểm lại.
Nhầm tưởng Loan là nhân viên của tiệm vàng nên người phụ nữ này đã đưa tiền cho Loan.
Lợi dụng lúc chủ tiệm vàng và người phụ nữ mua vàng không chú ý.
Loan đã rời khỏi tiệm vàng và bỏ chạy.
Tuy nhiên chạy được hơn 100 mét thì bị người dân bắt được giao cho công an xử lý.
Thưa quý vị, thời gian qua tình hình tội phạm trong lứa tuổi vị thành niên trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Trong đó có quận Hà Đông tiếp tục diễn biến phức tạp.
Các hình thức thủ đoạn phạm tội ngày càng đa dạng, manh động, nguy hiểm.
Khiến cho người dân không khỏi lo lắng.
Trước tình hình đó, Công an quận Hà Đông đã tham mưu xây dựng nhiều giải pháp.
Để ngăn chặn phòng ngừa tình trạng học sinh sinh viên vi phạm pháp luật.
Và mô hình mái trường an toàn ra đời thực sự đã trở thành lá chắn vững chắc.
Bảo vệ các em khỏi các tác động xấu, ngăn chặn phòng ngừa phạm tội và vi phạm pháp luật.
Và quan trọng, mô hình đã thu hút sự quan tâm vào cuộc của các trường học.
Các cấp, các ngành trên địa bàn quận Hà Đông. Đây là những hình ảnh trên một số tuyến phố của quận Hà Đông, Hà Nội. Hàng chục thanh niên chạy xe máy tốc độ cao, không đeo biển kiểm soát, mang theo hung khí nguy hiểm như tuýp sắt, đao, vỏ chai thủy tinh, thậm chí sử dụng cả bom xăng để giải quyết mâu thuẫn, gây náo loạn đường phố, bất an trong nhân dân. Từ những thanh thiếu niên bình thường, nhưng vì đua đòi theo chúng bạn, nhận thức lệch lạc, muốn thể hiện, khẳng định bản thân, mà trong khoảnh khắc đã gây ra những hành vi nguy hiểm cho xã hội. Nhiều trường hợp thanh thiếu niên còn chưa đến 16 tuổi, đang là học sinh các trường trung học phổ thông trên địa bàn quận Hà Đông. Nhóm của bọn em thì tầm khoảng độ 40 đến 50 người trong một nhóm và bọn em liên lạc với nhau qua Facebook và Messenger. Những cái dao phóng lợn này.
hàng chục thanh niên chạy xe máy bất lực nào không đeo được kiểm soát
Nhóm đông người hẹn đánh nhau, mang theo hung khí nguy hiểm. Dù không mang tính chuyên nghiệp, song hành vi đặc biệt manh động và nguy hiểm của những tội phạm vị thành niên này thường đe dọa đến tính mạng và sức khỏe của người khác. Vì vậy, việc phát hiện và ngăn

với lão loạn đồ cố bất an trong dân dân
từ những hành thiếu niên bình thường đường dây vô đòi theo chúng bạn
dẫn dứt lệch lạc dưới thể hiện khẳng định bản thân
Xã hội hỗ trợ thông tin, người đàn ông đã rời đi nhanh chóng.
Vì vậy bệnh viện vẫn chưa xác định được lý do sử dụng giấy nhập viện giả này.
Trước đó, bệnh viện Chợ Rẫy cũng nhiều lần bị mạo danh để lừa đảo.
Như mạo danh thẩm mỹ viện Chợ Rẫy hay gọi điện cho phụ huynh báo con đang cấp cứu.
Để yêu cầu chuyển tiền điều trị.
Nhiều quận huyện tại thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai đợt ra quân tuyên truyền và xử lý vi phạm.
Trong chiến dịch lập lại trật tự đô thị, chấn chỉnh tình trạng lấn chiếm vỉa hè.
Lòng lề đường nhằm đảm bảo an toàn giao thông và mỹ quan đô thị.
Theo chỉ thị số 22 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Quận Phú Nhuận là một trong những địa phương thể hiện động thái mạnh mẽ.
Để giải quyết tình trạng trên.
Quán nhậu này nằm trên đường Trần Huy Liệu, phường 8, quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh.
Dù không đông đến mức kín chỗ, thế nhưng khi thực khách muốn ngồi bên ngoài vỉa hè.
Để được thoáng mát, thì chủ quán cũng luôn chiều lòng Thượng Đế.
Hoạt động buôn bán này đã bị tổ liên ngành đô thị quận Phú Nhuận tuần tra, phát hiện xử lý.
Bên cạnh việc lập biên bản thu giữ nhiều bàn ghế.
Thì lực lượng chức năng cũng tuyên truyền đề nghị chủ quán không tái phạm.
Quán có lấn chiếm lòng lề đường để kinh doanh.
Cái này là cũng là vi phạm trái phép của bên đô thị.
Sau cái này thì quán sẽ khắc phục là sẽ không để tình trạng xảy ra.
Thực hiện liên tục.
Từ đầu tháng 2 đến nay, duy trì đều đặn ngày 3 đợt, sáng, chiều và tối.
Hoạt động của đội quản lý trật tự đô thị quận Phú Nhuận đang cho thấy địa phương này.
Quyết tâm lập lại trật tự đô thị trên địa bàn.
Tính từ tháng 2 đến nay, đội quản lý trật tự đô thị quận Phú Nhuận.
Đã xử lý 69 trường hợp vi phạm trật tự lòng lề đường.
Bao gồm tạm giữ phương tiện và chế tài.
Cụ thể, đã có 35 xe đẩy tự chế và 230 ghế, 68 bàn, 12 bảng hiệu, 6 tủ kính.
Hai máy pha cà phê.
Và một giàn giáo xây dựng bị tạm giữ.
Đồng thời, công tác tuyên truyền và chấn chỉnh các hộ kinh doanh, người dân bày bán lấn chiếm lòng đường vỉa hè cũng được tiến hành đồng bộ. Thời điểm xử lý thì đa số bà con thì cũng có chấp hành.

Chúng tôi có phối hợp với lực lượng cảnh sát trật tự quận và công an phường.
Mời những người vi phạm về cơ quan giải quyết.
Riêng những trường hợp mà chống đối, nhục mạ thì chúng tôi vẫn kiên quyết xử lý.
Buôn bán đây là mình thuộc về địa phương này.
Thì mình cũng phải ý thức vấn đề đó.
Coi như là nhà nước là nói như thế nào mình phải chấp hành.
Em thấy thì làm lòng lề đường sạch đẹp.
Thì nó cũng đem cái văn minh.
Đô thị mình.
Thứ nhất, thứ hai là cái đi lại thông thoáng.
Chiến dịch giành lại vỉa hè lòng lề đường.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị lần này.
Cơ quan chức năng đã kiên quyết lập biên bản xử lý các vi phạm.
Đồng thời, yêu cầu ký cam kết không tái diễn.
Đối với các trường hợp tái phạm.
Cơ quan chức năng sẽ xem xét rút giấy phép kinh doanh.
Thời gian qua tại thành phố Hồ Chí Minh.
Những vụ phạm tội mang tính bộc phát.
Không có tổ chức hoặc chỉ có sự tham gia của nhóm nhỏ.
Diễn ra trên đường phố, gọi chung là tội phạm đường phố.
Vẫn diễn biến phức tạp.
Trong đó tình trạng thanh thiếu niên.
Mang hung khí nóng tụ tập gây rối trật tự công cộng.
Có cố ý gây thương tích có chiều hướng ngày càng trẻ hóa và manh động.
Theo báo cáo của Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong năm 2022, đã ghi nhận xảy ra 4.266 vụ phạm tội.
Liên quan đến trật tự xã hội.
Giảm 156 vụ.
So với năm 2019.
Trong số đó, tội phạm xâm phạm sở hữu tài sản trên đường phố.
đã giảm xuống còn 2.816 vụ, giảm 312 vụ so với năm.

Trong những tháng đầu năm 2023.
Công an tp Hcm đã tập trung triệt phá nhiều băng nhóm tội phạm.
Liên quan đến xâm phạm sở hữu tài sản.
Điển hình như ngày 12 tháng 2 vừa qua.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm.
Cùng các đơn vị chức năng đã triệt phá một băng nhóm.
Dàn cảnh cướp tài sản của tài xế xe ôm công nghệ.
Băng nhóm này sử dụng app đặt xe ôm công nghệ.
Để điều khiển nạn nhân đến đoạn đường vắng ít người qua lại.
Sau đó áp sát, chặn đầu và sử dụng dao đe dọa để cướp tài sản.
Ngoài ra, cũng đã ghi nhận một số vụ cướp tài sản.
Trên đường phố vào ban đêm khi đường phố vắng người.
Cùng với đó, bên cạnh những đối tượng hoạt động nhất thời cơ hội.
Cũng đã xuất hiện các băng nhóm thanh thiếu niên.
Mang hung khí tạo nên những tình huống hỗn loạn trên đường phố.
Điển hình như vụ việc xảy ra vào đêm ngày 11 tháng 3.
Tại đường Lê Thị Riêng, phường Thới An, quận 12.
Ngay khi phát hiện một nhóm thanh niên có biểu hiện mang theo vũ khí.
Chuẩn bị hỗn chiến, tổ công tác 363 công an quận 12.
Đã truy đuổi, khống chế, bắt giữ nhóm thanh niên đưa về trụ sở.
Không để phát sinh diễn biến phức tạp.
Xuất phát nguyên nhân là do tụi em có mâu thuẫn qua chuyện đá banh.
Rồi chuyện học đường nên xảy ra những mâu thuẫn như vậy.
Đáng nói, qua rà soát, khảo sát thì các đối tượng nghi vấn.
Hoạt động phạm tội ngoài đường phố, thường chọn địa bàn giáp ranh.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Trong đó, tình trạng thanh thiếu niên mang hung khí nóng.
Tụ tập gây rối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích có chiều hướng gia tăng.
Hiện nay là tội phạm trẻ hóa nằm trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Đặc biệt là số độ tuổi là 16.
Công an quận cũng đã tham mưu cho ban chỉ huy công an quận.
Là sẽ làm công tác tuyên truyền cho tất cả vô các trường học.
Đặc biệt là trung tâm giáo dục thường xuyên và các trường dạy nghề.
Đa số là các học sinh này là thường phát sinh mâu thuẫn.
Từ trong các độ tuổi thanh niên học sinh.
Đó là thành lập các nhóm kín và hẹn nhau để mà thanh toán.
Đó là cần phải xử lý nghiêm hành vi này.
Để tuyên truyền nhân rộng ra thì đó là để kéo giảm cái loại tội phạm này.
Tình hình hiện nay, công an các quận huyện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã lập danh sách các tuyến đường và địa bàn.
Có tiềm năng phức tạp về an ninh trật tự.
Và các băng nhóm đối tượng để chủ động đấu tranh phòng ngừa.
Các ổ nhóm tội phạm thanh thiếu niên và chưa thành niên.
Bên cạnh đó, công tác tuần tra kiểm soát.
Tại các khu vực và địa bàn phường xã giáp ranh.
Cũng được duy trì, đảm bảo khép kín địa bàn.
Để không có bất kỳ khoảng trống nào.
Cho các đối tượng tội phạm có điều kiện hoạt động.
Tất cả các đơn vị công an phường cũng là các đội nghiệp vụ.
Tham gia vào cái tổ 365.
Cũng như là có một cái kết nối giữa các đơn vị.
Các đội nghiệp vụ và công an phường.
Khi mà xảy ra cái chuyện mà như là gây rối.
Hoặc là huy động quân để trấn áp ngay.
Công an thành phố Thủ Đức đã ký kết.
Địa bàn giáp ranh với công an tỉnh Bình Dương là Dĩ An.
Để nắm số đối tượng là hoạt động lưu động.
Ở từ địa bàn Dĩ An sang thành phố Hồ Chí Minh hoạt động.
Và Thủ Đức hoạt động.
Và để là có cái biện pháp phòng ngừa.
Cũng như là truy bắt đối tượng khi đối tượng.
Thực hiện hành vi phạm tội tẩu thoát.
Để ngăn chặn kịp thời các vấn đề liên quan đến tội phạm đường phố nói chung.
Và tội phạm trong lứa tuổi thanh thiếu niên nói riêng.
Công an các đơn vị và địa phương sẽ tăng cường phối hợp.
Trong việc tuần tra, giải quyết kịp thời các vụ việc liên quan đến an ninh trật tự.
Ngoài ra, công tác phối hợp với các ban ngành đoàn thể.
Để tuyên truyền đến các tầng lớp nhân dân.
Đặc biệt là các gia đình có con em trong độ tuổi cần được giáo dục và quản lý.
Cũng sẽ được công an các đơn vị địa phương trên địa bàn thành phố.
Tổ chức thực hiện một cách bài bản, đi vào thực chất hơn trong thời gian tới.
Theo Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Tp Hcm.
Mô hình đạp xe công cộng mang lại hiệu quả tích cực sau hơn một năm thí điểm.
Đặc biệt là khu vực trung tâm thành phố trong dịp cuối tuần.
Nhằm đáp ứng nhu cầu của người dân, đơn vị này vừa có đề xuất.
Sở Giao thông Vận tải bổ sung thêm xe đạp công cộng tại khu vực trung tâm quận 1.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng đề xuất bổ sung 7 vị trí bố trí trạm xe đạp công cộng.
Cụ thể là khu vực quảng trường Bến Thành tương lai.
Cùng các điểm cạnh lối lên xuống ga Bến Thành, gần đường Huỳnh Thúc Kháng.
Tiếp giáp công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn.
Cạnh lối lên xuống ga Bến Thành, phía trước trung tâm thương mại đang xây dựng đường Trần Hưng Đạo.
Cạnh lối lên xuống ga Bến Thành, tiếp giáp công viên 23 tháng 9 đường Lê Lai.
Khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ, công viên Bến Bạch Đằng gồm các điểm là cạnh lối lên xuống ga nhà hát Thành phố Hồ Chí Minh.
Vỉa hè đường Lê Lợi trước công ty Sài Gòn Tourist, nhà sách Fahasa Nguyễn Huệ, số 40 Nguyễn Huệ.
Tòa nhà Sinh Quang Nguyễn Huệ, số 115 Nguyễn Huệ, công viên Bến Bạch Đằng, đường Tôn Đức Thắng đối diện khách sạn Liberty, gần trạm xe buýt Bến Bạch Đằng.
Dự kiến mỗi vị trí có 10 20 ô đổ xe.
Từ ngày 1 tháng 4, Tổng cục Thống kê sẽ tiến hành điều tra.
thông tin thông tin thông tin
Thông tin về các doanh nghiệp, hợp tác xã, liên hợp tác xã năm 2023 để thu thập thông tin.
Gọi chung là các doanh nghiệp để phục vụ công tác quản lý điều hành, đánh giá và dự báo tình hình kinh tế xã hội.
Lập chính sách, kế hoạch phát triển của toàn bộ nền kinh tế và từng địa phương.
Số liệu thu thập từ điều tra được sử dụng để tính một số chỉ tiêu quan trọng như chỉ tiêu tổng sản phẩm trong nước GDP.
Tổng sản phẩm trên địa bàn tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Các chỉ tiêu thống kê khác thuộc hệ thống tài khoản quốc gia.
Và các chỉ tiêu thống kê của các chuyên ngành kinh tế, ngành thống kê khi tiến hành điều tra doanh nghiệp năm hai nghìn.
Cần đảm bảo các yêu cầu, thực hiện đúng các nội quy quy định trong phương án điều tra.
Phạm vi, nội dung điều tra phải đầy đủ, thống nhất và không trùng chéo với các điều tra khác.
Bảo mật thông tin thu thập từ các đối tượng điều tra theo đúng quy định của luật thống kê.
Quản lý và sử dụng kinh phí cuộc điều tra đúng chế độ hiện hành, sử dụng tiết kiệm hiệu quả.
Dự kiến kết quả chính thức của cuộc điều tra sẽ được công bố vào quý 2 năm 2024.
Hải đoàn biên phòng 28 Bộ đội Biên phòng vừa tiến hành điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển dầu đeo.
Không rõ nguồn gốc đối với thuyền trưởng tàu cá KG 9383535 TS của tỉnh Kiên Giang.
Vào lúc 7 giờ 35 phút ngày 1 tháng 4, trong lúc tuần tra trên vùng biển Tây Nam.
Biên đội A23 Hải đoàn Biên phòng 28 Bộ đội Biên phòng phát hiện tàu cá KG 93835 TS.
Do ông Hồ Văn Sĩ trú tại xã Vĩnh Hòa Phú, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang làm thuyền trưởng.
Có dấu hiệu nghi vấn nên đã yêu cầu dừng lại để kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, các tàu cá chở khoảng 25 lít dầu đeo.
Thuyền trưởng không xuất trình được giấy tờ hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc của số dầu trên.
Công an huyện.
Nhơn Trạch của tỉnh Đồng Nai đang tiến hành lập hồ sơ xử lý hai phương tiện bơm hút cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Trước đó vào chiều tối ngày 31 tháng 3, lực lượng giao thông đường thủy thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với công an huyện Nhơn Trạch tuần tra trên tuyến sông Đồng Nai, đoạn ấp Vĩnh Phú, xã Long Tân, huyện Nhơn Trạch.
Phát hiện hai thuyền gỗ gắn thiết bị chuyên dụng để bơm hút cát trái phép đang neo đậu nhưng không có chủ phương tiện.
Lực lượng phối hợp đã tiến hành lập biên bản tạm giữ giao công an huyện Nhơn Trạch xác minh làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo lực lượng chức năng, mặc dù không trực tiếp bơm hút cát trái phép, nhưng khi phát hiện các phương tiện có gắn hệ thống bơm hút cát mà không có giấy phép.
Của cơ quan có thẩm quyền cấp phép đều bị tạm giữ theo quy định của pháp luật.
Tại thành phố Đà Nẵng, hàng loạt các khu điểm du lịch được xây dựng không phép, lấn chiếm đất rừng, bê tông hóa phục vụ kinh doanh.
Ở bán đảo Sơn Trà và quận Liên Chiểu đã tồn tại nhiều năm qua.
Mặc dù nhiều lần địa phương đã ra quyết định xử phạt và yêu cầu tháo rỡ nhưng vẫn không mấy hiệu quả.
Và đến nay thì các công trình đã bị cưỡng chế, buộc phải trả lại cảnh quan thiên nhiên vốn có.
Ngày 29 tháng 3, Ủy ban nhân dân quận Sơn Trà ra quyết định xử phạt 25 triệu đồng, buộc phải tháo dỡ và trả về nguyên trạng đối với hai công trình.
Bãi Bang và Bãi Rạng vì tự ý chuyển đổi 1.200 m2 đất rừng trồng sang đất phi nông nghiệp.
Đây là hai nhà hàng có quy mô vi phạm đổ bê tông lớn nhất trong tổng số 68 trường hợp vi phạm được thanh tra thành phố kết luận từ năm 2000.
Từ đó đến nay, mặc dù đã nhiều lần yêu cầu tháo dỡ, nhưng chỉ có 10 hộ chấp hành, số còn lại tiếp tục cơi nới, mở rộng phạm vi xây dựng.
Xử phạt thì tôi thấy nó không thoải mái. Còn các anh vận động thì chúng tôi nhất trí thôi.
Vận động các anh có lộ trình cho họ 1-2 năm, tôi đề nghị với quận thành phố thì đấy, tự chúng tôi tháo 14 cái lều.
hạ quận đã tạo được kỹ thuật
Chuyện cho người ta là cho người ta có thời gian để tự tháo dỡ. Tuy nhiên đến nay đã vận động nhiều lần rồi.
Nếu ai mà chấp hành đúng thì hợp đồng khoán mình sẽ hỗ trợ tháo dỡ, còn ai mà không chấp hành thì mình kiên quyết là cưỡng chế tháo dỡ.
Tại quận Liên Chiểu cũng đang tồn tại 11 điểm du lịch do người dân tự ý xây dựng không có giấy phép.
Tình trạng này đã kéo dài nhiều năm, không được xử lý dứt điểm.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân phường Hòa Hiệp Bắc đã tổ chức kiểm tra, phát hiện chủ khu du lịch sinh thái Suối Lương.
Tự ý sử dụng đất đá xây dựng ba tuyến đập ngăn dòng chảy khi chưa được sự chấp thuận.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã yêu cầu chủ hộ kinh doanh tháo dỡ.
Thành phố này là một cái khu du lịch, một điểm đến gần như là có uy tín, thành ra bên chị tuân thủ, bên chị tuân thủ.
Và ký với bên phường một cái cam kết là trong vòng 7 ngày bên chị sẽ thông dòng.
Sáng nay thì ghi nhận thì toàn bộ cái khu vực này đã được doanh nghiệp tháo dỡ một phần.
Và cũng đang là.
Làm hết sức là tích cực.
Qua đó thì địa phương cũng tiếp tục là làm việc với doanh nghiệp là có cái thiện chí như vậy.
Đề nghị là có cái cam kết.
Để xử lý dứt điểm các trường hợp xây dựng trái phép.
Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã áp dụng đồng bộ các biện pháp quyết cưỡng chế nếu hộ kinh doanh không chấp hành.
Trong đó thanh lý các hợp đồng giao khoán đất rừng cũng là một giải pháp để sớm tháo dỡ tình trạng này.
Cơ quan công an vừa đưa ra cảnh báo về phương thức thủ đoạn lừa đảo mới liên quan đến việc mời gọi người tham gia làm thành viên của dịch vụ hẹn hò online qua ứng dụng mạng xã hội.
Theo đó, các đối tượng tạo ra các bài quảng cáo mời gọi người tham gia làm thành viên dịch vụ hẹn hò online qua ứng dụng mạng xã hội Telegram.
Người tham gia được cung cấp đường link để truy cập thực hiện việc đăng ký tài khoản.
Và nộp lệ phí vào các tài khoản ngân hàng chỉ định, hoàn thành nhiệm vụ nhận hoa hồng.
Tuy nhiên, khi người tham gia chuyển tiền thì các đối tượng thông báo lỗi và đưa ra nhiều lý do để dụ người tham gia nộp tiền thêm nhiều lần nữa với giá trị ngày càng cao để chiếm đoạt.
Lực lượng công an khuyến cáo người dân cảnh giác với loại tội phạm này.
Đồng thời người dân phải báo ngay cho cơ quan chức năng gần nhất khi gặp các trường hợp như trên để cơ quan chức năng có biện pháp xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Chuyển sang các tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Giá xăng bán lẻ trong kỳ điều hành ngày mai, tức là ngày 3 tháng 4, được dự báo sẽ tăng nhẹ theo giá xăng dầu trên thế giới.
Trong khi đó, giá dầu diesel có thể đi ngang hoặc tăng nhẹ, giá dầu hỏa và dầu mazut có khả năng giảm nhẹ.
Theo lịch điều chỉnh của Liên Bộ Công Thương Tài chính thì giá bán lẻ theo chu kỳ.

Do trùng vào ngày nghỉ nên là kỳ điều hành giá này sẽ được lùi sang ngày làm việc đầu tuần tiếp theo, tức là.

Bộ Công Thương ghi nhận giá xăng dầu thành phẩm trên thị trường ở Singapore ở chu kỳ này tăng, giảm trái chiều so với kỳ điều hành trước đó vào ngày 21 tháng 3.

Giá dâu tây xuống thấp, nhiều hộ dân tại Sơn La đã nhổ bỏ những cây dâu vẫn đang trong thời kỳ thu hoạch.
Cụ thể thời điểm khoảng một tháng nay thì khi bắt đầu cây dâu ra trái nhiều.
Giá dâu tây bỗng giảm xuống mạnh và kéo dài khi có những thông tin nghi ngờ dâu tây không rõ nguồn gốc gắn mác Mộc Châu cũng như Sơn La.
Điều này đã khiến nhiều hộ trồng dâu tây gặp khó khăn.
Theo người nông dân trồng dâu tây, dự kiến sau 30 tháng 4 hoặc giữa tháng 5 năm nay thì vụ dâu tây mới kết thúc.
Nhưng nhiều hộ không mặn mà thu hoạch, số hộ còn hái vì muốn duy trì công ăn việc làm cho người lao động.
Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Mộc Châu cho biết, diện tích trồng dâu tại huyện này năm nay là hơn 100 hectare.
Tăng khoảng 20% so với năm trước, chưa kể các vụ khác, các khu vực khác trong tỉnh Sơn La.
Diện tích tăng đồng nghĩa với sản lượng tăng nên trong một số thời điểm có thể giá bán dâu tại vườn sẽ thấp tùy với các chủng loại.
Các hợp tác xã trồng dâu tây cũng đã tính đến việc quét mã QR từ năm sau cho từng hộp dâu để từ năm sau người tiêu dùng có thể an tâm về nguồn gốc của quả dâu mình mua.
Cây sắn là một trong 13 cây chủ lực của Việt Nam có kim ngạch xuất khẩu đạt từ 1,3 đến 1,5 tỷ đô la Mỹ.
Đứng thứ ba trong sản lượng nông nghiệp xuất khẩu của Việt Nam sau gạo và cà phê.
Điều đáng nói, Trung Quốc đã và đang là thị trường tiêu thụ sắn và các sản phẩm từ sắn.
Lớn nhất của Việt Nam trong 2 tháng đầu năm 2023 với 93,8% tổng sản lượng xuất khẩu.
Trong 2 tháng đầu năm 2023, Việt Nam xuất khẩu sang Trung Quốc gần 660.000 tấn sắn và các sản phẩm từ sắn.
Trị giá hơn 248 triệu đô la Mỹ, tăng 37,1% về lượng và tăng 23,4% về giá trị so với cùng kỳ năm 2022.
Năm 2022, xuất khẩu sắn và các sản phẩm từ sắn của Việt Nam.
Đạt 3,25 triệu tấn, trị giá 1,4 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 13% về lượng và tăng gần 20% về trị giá so với năm 2021.
Trong số hơn 3 triệu tấn tinh bột sắn xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc.
Thì khu vực Tây Nguyên chiếm khoảng hơn 30%, bởi nơi đây chiếm gần một nửa diện tích sắn cả nước.
Các doanh nghiệp nhà máy ở địa bàn này đang gia tăng sản xuất.
Cũng như có chiến lược xuất khẩu lâu dài ổn định sang thị trường đông dân nhất thế giới.
Đây là một trong 8 nhà máy sắn trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Địa phương đứng thứ ba cả nước về diện tích sắn.
Nếu đủ nguyên liệu đầu vào mỗi vụ thu hoạch và hoạt động hết công suất.
Mỗi ngày nhà máy này có thể thu mua từ 500 tấn củ tươi để sản xuất hơn 120 tấn tinh bột.
Nhưng vẫn không đủ cung ứng thị trường.
Cũng như các doanh nghiệp khác, hơn 90% tinh bột của các nhà máy phục vụ xuất khẩu sang Trung Quốc.
Và được đối tác đánh giá cao về chất lượng.
Có được điều này, bên cạnh tuân thủ quy trình khép kín từ cánh đồng đến khi sản xuất thành phẩm.
Các nhà máy đã có sự cải tiến.
Về dây chuyền công nghệ.
Trong những năm qua thì nhà máy thường xuyên nói chung là phải nâng cấp để đảm bảo được chất lượng.
Và cạnh tranh với các thị trường chung.
Công nghệ của nhà máy hiện tại giờ thì là nó cũng có các công nghệ của Nhật, của Thái Lan và Trung Quốc.
Trung Quốc không còn là thị trường dễ tính.
Những năm qua, nước này đã siết chặt giám sát, kiểm tra, đánh giá các khâu từ an toàn vệ sinh thực phẩm.
Sản xuất, chế biến, chất lượng phải đảm bảo mọi yêu cầu.
Do vậy, trong điều kiện có cùng một thị trường, các công ty trong ngành sắn đang có xu hướng phối hợp với nhau.
Từ khâu thu mua nguyên liệu cho đến khâu xuất khẩu hàng hóa phải công khai, minh bạch, cạnh tranh, lành mạnh.
Tuy nhiên hiện tại, các vùng nguyên liệu sắn đang đứng trước nguy cơ bị thu hẹp do bệnh khảm lá sắn.
Khiến sản lượng đạt thấp.
Các nhà máy cần có giải pháp cho tình trạng thiếu nguyên liệu đầu vào trầm trọng.
Chất lượng tinh bột là một trong những yếu tố là quyết định đến giá bán.
Mà đặc biệt giá bán của sắn của Việt Nam để xuất đi thị trường Trung Quốc hiện nay.
Quan điểm cá nhân của tôi thì nhà máy cần hỗ trợ ngay nông dân là có thể mua cây con hoặc là mua giống kháng cảm.
Để giúp cho nông dân có giống sắn trồng, có năng suất củ tươi thì lúc ấy kéo theo nhà máy mới có nguồn nguyên liệu.
Nhu cầu mua sắn và tinh bột sắn từ Trung Quốc sẽ còn cao do thị trường này tăng cường dự trữ lương thực ngũ cốc cho tiêu dùng.
Xuất khẩu thức ăn chăn nuôi. Đây là cơ hội để các doanh nghiệp đẩy mạnh xuất khẩu sắn và tinh bột sắn sang thị trường này.
Phân khúc nhà liền thổ tiếp tục xu hướng trầm lắng từ cuối năm 2022.
Thị trường không có dự án nào mở bán mới trong quý đầu năm nay.
Do đó, số căn mở bán mới giảm 67,9% so với quý trước và giảm 93,6% so với cùng kỳ năm trước, với chỉ chừng 60 căn.
Bên cạnh đó, lượng giao dịch cũng ghi nhận mức giảm kỷ lục lên tới 91,7% so với quý trước và giảm 98,3% so với cùng kỳ năm trước, khi chỉ.
Có 19 căn được giao dịch thành công. Còn với phân khúc căn hộ, những khó khăn về kinh tế và các vấn đề pháp lý kéo dài.
Vẫn là một trong những thách thức đối với các dự án tiền mở bán để tiến tới giai đoạn ký kết hợp đồng mua bán.
Trong quý một năm nay, nguồn cung mới chủ yếu tập trung ở phân khúc cao.
Bao gồm phân khúc cao cấp sang trọng và siêu sang là 2.989 căn hộ được chào bán.
JLL dự kiến trong vòng một năm tới, nguồn cung nhà ở tại thành phố.
Hồ Chí Minh vẫn chịu áp lực do tâm lý thận trọng trong bối cảnh kinh tế bất ổn và các vấn đề pháp lý kéo dài.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp Hcm, trong quý 1 2024.
Thành phố ghi nhận hơn 28.000 trường hợp nghỉ việc, nộp hồ sơ đề nghị hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Trong đó hơn 27.000 trường hợp lao động đã có quyết định giải quyết.
Cho thấy thị trường lao động trên địa bàn của thành phố vẫn gặp rất nhiều khó khăn.
Thành phố đã ghi nhận 28.380 trường hợp nghỉ việc.
Nộp hồ sơ đề nghị hưởng trợ cấp thất nghiệp. Trong đó đã giải quyết cho 27.153 trường hợp.
Ngoài ra, Sở Lao động Thương binh và Xã hội cũng đã tiếp nhận thông tin.
9 doanh nghiệp cho 537 lao động thôi việc với lý do cơ cấu lại công nghệ kinh tế.
Trước tình trạng đó, trong quý 1 năm 2023, Sở đã chỉ đạo Trung tâm Dịch vụ Việc làm Tp Hcm.
Tổ chức 25 phiên sàn giao dịch việc làm trực tuyến, tư vấn, giới thiệu cho 41.163 lượt người.
Đánh giá về nhu cầu lao động trong quý 2 năm 2023.
Có 877 trên 3.917 doanh nghiệp được khảo sát tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng nhu cầu tuyển dụng là 14.195 lao động.
Trong đó, nhu cầu tuyển dụng lao động qua đào tạo là 8.449 người.
Chưa qua đào tạo là 5.746 người.
Theo vụ thanh toán Ngân hàng Nhà nước vừa công bố.
Trong những tháng đầu năm nay, hoạt động chuyển đổi số trong ngân hàng đạt được kết quả tích cực.
Giao dịch thanh toán không dùng tiền mặt tăng 50,12% trong 2 tháng đầu năm.
Trong 2 tháng đầu năm 2023, giao dịch thanh toán không dùng tiền mặt.
Tăng 50,14% về số lượng so với cùng kỳ năm 2022.
Cụ thể, qua kênh Internet tăng 90,21% về số lượng và 10,01% về giá trị.
Qua kênh điện thoại di động tăng 60,29% về số lượng và 13,89% về giá trị.
Qua phương thức QR code tăng 142,06% về số lượng và 49,42% về giá trị.
Qua POS tăng 36,65% về số lượng và 29,72% về giá trị.
Hệ thống thanh toán điện tử liên ngân hàng, hệ thống chuyển mạch tài chính và bù trừ điện tử.
Nhìn chung hoạt động ổn định, an toàn, thông suốt, phục vụ tốt nhu cầu thanh toán của người dân.
Bên cạnh đó, 95% tổ chức tín dụng đã và đang xây dựng, triển khai chiến lược chuyển đổi số tại đơn vị mình.
Nhiều tổ chức tín dụng chuyển đổi số ở top đầu hiện đã đạt 90% giao dịch khách hàng thực hiện trên kênh số.
Thưa quý vị, dù còn gần một tháng nữa mới đến kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5.
Tuy nhiên, vé máy bay đến các điểm nóng du lịch như Nha Trang, Phú Quốc, Đà Nẵng, Phú Yên chỉ còn rất ít.
Nhiều chuyến bay đã báo hết vé, nếu còn thì giá vé cũng rất cao và chỉ còn hạng thương gia.
Đặc biệt là với đường bay đi Phú Quốc.
Cụ thể, trong ngày 29 tháng 4, ngày đầu của kỳ nghỉ lễ, trên đường bay Thành phố Hồ Chí Minh Phú Quốc.
Giá tăng cao, dao động từ 3,7 đến 6 triệu đồng.
Theo đó, Vietjet Air có 7 chuyến.
Thì đã hết chỗ tại 6 chuyến, chỉ còn một chuyến là còn 9 vé.
Trên cùng đường bay này, Bamboo Airways cũng đã hết vé.
Tương tự, Vietnam Airlines chỉ còn vé thương gia và mỗi chuyến cũng chỉ còn 1 đến 2 chỗ.
Hiện giá vé tăng từng giờ và chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Trước nhu cầu tăng cao trong giai đoạn cao điểm hè từ tháng 4 tới tháng 8 năm 2024.
Gồm cả dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Mỗi ngày, sân bay Tân Sơn Nhất được điều phối 948 chuyến bay cất hạ cánh.
hiện các hãng đã xác nhận khai thác tám trăm bốn mươi ba sân bay
843 slot một ngày, chỉ còn trống hơn 100 slot một ngày.
Thưa quý vị, với đặc thù của vùng biên giới tỉnh Tây Ninh là các hộ dân sinh sống.
Chủ yếu bằng nghề chăn nuôi, trồng trọt.
Do đó mà cuộc sống của bà con nơi đây còn nhiều khó khăn.
Để vươn lên thoát nghèo trên chính mảnh đất quê hương.
Chính quyền và nhân dân tỉnh Tây Ninh đã xây dựng thành công mô hình sản xuất.
Đem lại hiệu quả kinh tế và mô hình nuôi trồng khép kín là một điển hình trong số đó.
Trước đây, hơn 170 hectare đất canh tác của gia đình anh Nguyễn Trọng Tuấn.
Ở xã Hòa Hiệp, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh.
Chỉ tập trung vào canh tác vào hai loại cây trồng là cao su và khoai mì.
Riêng chi phí phân bón mỗi năm anh Tuấn phải bỏ ra hơn 1,7 tỷ đồng.
Tính cả công chăm sóc, vận chuyển và thu hoạch thì lợi nhuận không còn đáng là bao.
Nhưng từ hơn 3 năm trở lại đây, sau khi được chính quyền địa phương giới thiệu hỗ trợ.
Vay vốn và xây dựng thành công trang trại nuôi trồng khép kín này.
Chi phí phân bón giảm hơn 70%. Cái lợi nhuận là một năm khoảng đạt khoảng 6 đến 70%, lợi nhuận hơn là cái diêm tây. Một năm là mình giải diêm tây nó tốn khoảng 1 tỷ 6, tỷ 7 tiền phân. Nhưng
Mà từ lúc mà đổi chuyển cái trồng lấy cái nước phân với cái phân đó rải vô cây trồng á là nó được khoảng 800 triệu. Nuôi bò thì một năm á, tận dụng cây mía trồng cây mía đó là để chặt lấy bán nước mía, còn lại cái đọt mía với cây mía vạt không đủ loại mới tận dụng để nuôi con bò. Một năm sức bò được khoảng 40 con, tương đương một con từ 37 đến 40 triệu thì nó năm khoảng được 1,5 tỷ. Mô hình này có quy trình chăn nuôi theo kiểu chủ trang trại quy hoạch.
Một phần cây trồng cỏ và mía thay vì chỉ cao su và khoai mì như trước kia.
Chất thải của vật nuôi sẽ được thu gom, ủ làm phân bón cho cây trồng.
Ngược lại, cây trồng sau khi thu hoạch dùng làm thức ăn.
Có thể tự cung tự cấp cũng đã giúp người dân chủ động hơn trong việc canh tác.
Điều này rất quan trọng về nhân lực lao động.
Lẫn năng suất của cả cây trồng và vật nuôi. Khi thực hiện mô hình kinh tế này là mang kinh tế mang cao thì do mình đã chủ động được cái nguồn thức ăn.
Nữa là mình có liên kết tiêu thụ, mình mua giống về, mình nuôi bò béo thôi, xong rồi mình bán ra luôn. Nó so với sản xuất truyền thống ở các hộ thì cái này nó không bị các cái thương lái ép giá. Anh Tuấn chia sẻ số lượng trứng vịt mỗi ngày.
Cho thu nhập ngoài 8 triệu đồng.
Tương đương một năm hơn 2,9 tỷ đồng.
Cộng thêm tiền chăn nuôi bò và dê, thu nhập mỗi năm cũng giao động thêm.
Từ 1,5 đến 2 tỷ đồng nữa.
Như vậy mô hình này không những đã đem lại thu nhập cao, giảm mạnh chi phí đầu vào.
Mà còn giải quyết việc làm cho gần 10 lao động tại địa phương.
Sau 3 năm, thu nhập từ mô hình này không những giúp gia đình anh trả hết nợ vay.
mà còn trở thành một trong những nông dân tiêu biểu trong phát triển kinh tế.
Ở vùng biên giới.
Mô hình có hiệu quả.
Như hiện tại nguyên đàn dê hơn 100 con thì một.
Để cho thu nhập khoảng 900 triệu.
Và bò là nuôi bò loại bò giống thì bây giờ trong khi một năm xuất vài chục con.
Một năm nếu bò thì kiếm khoảng 600 triệu.
Hiệu quả cái mô hình này thì mâm gia đình này thu nhập khoảng trên 2 tỷ.
Huyện Tân Biên có dân số trên 100.000 người.
Trong đó có trên 80% nông dân chăn nuôi sản xuất.
Những năm gần đây, với việc phát huy hiệu quả kinh tế hộ gia đình.
Như chăn nuôi khép kín đã giúp bà con nơi đây có nguồn thu cao hơn và bền vững.
Từ đó từng bước vươn lên thoát nghèo.
Đơn cử năm 2022 vừa qua, ngành nông nghiệp huyện đã thu vượt ngân sách trên 50 tỷ đồng.
Điều này góp phần phát triển kinh tế vùng biên giới gắn với xây dựng nông thôn mới.
Tạo đà cho đồng bào yên tâm làm ăn, sinh sống ổn định.
Và chủ quyền biên giới quốc gia ngày càng được giữ vững.
Thưa quý vị, chính sách du lịch cởi mở giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Từ giữa tháng 3 đang tạo đà phục hồi tốt cho ngành lưu trú.
Tuy nhiên, thống kê về tỷ lệ lấp đầy các khách sạn tại Nha Trang hay Đà Nẵng đến nay.
Vẫn thấp hơn từ 40 đến 60% so với các thành phố du lịch khác tại Đông Nam Á.
Chiến lược bền vững cho ngành lưu trú là hướng đến đa dạng các hình thức đón khách.
Đặc biệt là hướng tới những trải nghiệm mới phù hợp với nhóm khách thế hệ Millennial và Gen Z.
Những thông tin này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Đơn vị nghiên cứu thị trường nghỉ dưỡng lưu trú STR thống kê, đến hết tháng 2 năm 2023.
Chỉ số doanh thu trên mỗi phòng sẵn có tại các quốc gia Đông Nam Á đang rất gần với giai đoạn trước dịch.
Tuy nhiên, chỉ số này tại Việt Nam đang gặp nhiều thách thức khi thấp hơn 33,4% so với năm 2019.
Phân khúc khách sạn cao cấp 5 sao có đà phục hồi tốt.
Ghi nhận của Savills trong năm 2022 cho phân khúc khách sạn 5 sao có công suất thuê tăng 24% theo năm.
Và giá phòng trung bình tăng 44.
Phân khúc khách sạn quy mô nhỏ và vừa, đặc biệt tại các thành phố du lịch.
Từng phụ thuộc nhiều vào du khách Trung Quốc bị ảnh hưởng tiêu cực.
Nhất. The lower tier also, you got the mid scale and the lower scale. Nhóm khách sạn vừa và nhỏ tại Việt Nam sau sự suy giảm này cần nhìn nhận những nhu cầu mới của thị trường để tạo nguồn thu.
Lấy Thái Lan làm ví dụ, sự phục hồi của nhóm khách sạn nhỏ và vừa đạt được sát với giai đoạn trước dịch từ quý 3 năm ngoái.
Trước khi cả nhóm khách du lịch Trung Quốc trở lại.
Nhờ họ đã chủ động tìm nguồn khách mới cũng như thay đổi thiết kế để thu hút nhóm khách trẻ tuổi.
Ở góc nhìn khác, đơn vị nghiên cứu lưu trú Hostas thống kê mức giá phòng trung bình tại Đông Nam Á.
Thì thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội lần lượt đạt vị trí thứ hai và thứ ba trong năm 2022, chỉ sau Singapore.
Điều này thể hiện lượng cầu cho lưu trú, đặc biệt phân khúc cao cấp tại Việt Nam vẫn còn lớn.
Điểm sáng tiếp theo cũng được Hotstart chỉ ra là hiện tại, chỉ số quản lý chi phí của thị trường lưu trú tại Việt Nam đang tốt.
Tức dù tổng doanh thu toàn ngành chưa phục hồi hoàn toàn nhưng đang có đà sinh lời tốt.
Chỉ số này kết hợp với sự gia tăng khách du lịch từ Trung Quốc và Ấn Độ sẽ tạo đòn bẩy phục hồi cho nửa sau 2023. I think cost is important, definitely, but we should look into
Các đơn vị lưu trú tại Việt Nam đang làm tốt trong khâu quản lý chi phí, nhưng đây không nên là chiến lược lâu dài.
Không thể chỉ lo giảm chi phí vận hành, vì điều này sẽ làm giảm chất lượng dịch vụ và giảm trải nghiệm.
Thống kê của chúng tôi cho thấy, Việt Nam vẫn còn nhiều dư địa để đón khách, nhu cầu về nghỉ dưỡng lưu trú vẫn rộng mở.
Mức giá lưu trú du lịch tại Việt Nam vẫn hấp dẫn khi so sánh một chuyến đi có trải nghiệm tương tự tại châu Âu.
Nên các đơn vị lưu trú cần bố trí chi phí vận hành để cải thiện và đa dạng hóa dịch vụ.
Nhận định chung của công ty tư vấn và đơn vị trong ngành chỉ ra xu hướng đa dạng hóa loại hình lưu trú sẽ tạo thế phát triển bền vững cho ngành này.
Hiện tại, 30% dân số Việt Nam thuộc thế hệ Millennials và thế hệ này đang thúc đẩy định hình xu hướng du lịch mới trên thị trường.
Xu hướng cải tạo công năng tòa nhà sang mô hình khách sạn, xu hướng trải nghiệm ẩm thực sang trọng, xu hướng lưu trú trải nghiệm lifestyle.
Sẽ được thế hệ khách này dẫn dắt trong 5 năm tới, thay thế mô hình khách sạn truyền thống.
Thuật ngữ Millennials không chỉ đề cập về độ tuổi khách lưu trú Việt Nam, mà mở rộng hơn phải nói về nhu cầu lưu trú đang rất đa dạng.
Chúng ta không thể bỏ qua nhóm khách thượng lưu đang có nguồn kinh phí thoải mái để trải nghiệm cao cấp hạng sang.
Ngoài ra, nhóm khách lưu trú Millennials tại châu Âu cũng mong muốn tìm điểm đến vừa nghỉ dưỡng vừa có thể làm việc từ xa.
Do đó, nên thay đổi tư duy về phát triển lưu trú.
Không chỉ là tăng số lượng phòng mà còn phải cải thiện không gian lưu trú, các dịch vụ phù hợp với nhu cầu ngày một đa dạng và hiện đại.
Trong xu hướng lưu trú mang tính trải nghiệm lifestyle, các đơn vị nghiên cứu thống kê vào năm 2000.
Thị trường Việt Nam sẽ có sự gia nhập của các thương hiệu mới như Voco, Hyde, Hotel Indigo, Caption by Hyatt.